Nhằm kịp thời động viên những cán bộ học viên được tăng cường lên địa bàn biên giới tham gia phòng chống dịch COVID-19.
Đoàn công tác của Học viện Biên phòng đã đến kiểm tra, thăm hỏi các cán bộ chiến sĩ, học viên trên tuyến biên giới tỉnh Lào Cai.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tăng cường 60 cán bộ, học viên của Học viện Biên phòng lên các tổ chốt phòng dịch.
Qua kiểm tra, đoàn công tác đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng, quyết tâm của cán bộ, giảng viên, học viên.
Đã không quản khó khăn, ngày đêm túc trực tại các đường mòn lối mở trên biên giới.
Góp phần ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập vào nước ta, đồng thời yêu cầu các cán bộ, giảng viên, học viên.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cán bộ chiến sĩ của Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ, tiếp tục theo dõi, bám sát diễn biến dịch bệnh, tăng cường công tác tuyên truyền với nhân dân.
Quyết tâm không để dịch covid mười chín lây lan vào địa bàn.